hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong kỳ báo cáo từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 4, Hà Nội trung bình ghi nhận 972 ca bệnh trên ngày.
Giảm 28,9 so với kỳ báo cáo trước, trung bình 1.368 ca bệnh trên một ngày.
Ông Vũ Cao Cương cho biết, ngày 26 tháng 4, Bộ Y tế đã có văn bản số 2118 trên Bộ Y tế gạch DB.
Gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố về hoạt động kiểm dịch y tế.
Theo đó, tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế về COVID-19 tại tất cả cửa khẩu của Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4.
Kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết.
Trong tuần qua, số ca mắc COVID-19 giảm đáng kể trên địa bàn thành phố và không ghi nhận bệnh nhân tử vong.
Các hoạt động đến nay cơ bản trở lại bình thường.
Ông Chử Xuân Dũng biểu dương sự vào cuộc của các địa phương trong tuần qua.
Đã triển khai công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đồng thời, các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát, tiếp nhận bàn giao.
Hoàn trả lại các cơ sở thu dung điều trị f của thành phố đảm bảo đúng quy định.
Cùng với đó, ông Chử Xuân Dũng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bảo đảm an toàn trong công tác tiêm chủng theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh mùa hè.
Ông Chử Xuân Dũng yêu cầu Sở Y tế căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để sớm có hướng dẫn cụ thể cho người dân các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình thực tế.
Ngoài ra, Sở Y tế phối hợp với Sở Tài chính khẩn trương hướng dẫn việc tiếp nhận bàn giao tài sản.
Đã được trang bị, thanh quyết toán hoàn trả lại các cơ sở cách ly, cơ sở thu dung.
Điều trị đảm bảo đúng quy định.
Dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp khó lường.
Ý thức của người dân được đề cao hơn bao giờ hết.
Mỗi người cần tuân thủ nguyên tắc chống dịch, không chủ quan để đảm bảo sức khỏe.
Cho bản thân, gia đình và cộng đồng.